Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa thông báo danh sách các cơ sở giáo dục đại học, cao đẳng.
Được công nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng giáo dục.
danh sách này được cập nhật đến ngày ba mươi một tháng mười hai năm hai nghìn mười chín
Theo đó, cả nước có 134 cơ sở giáo dục được công nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng giáo dục.
Trong đó có 128 cơ sở giáo dục đại học và 6 trường cao đẳng sư phạm, trung cấp sư phạm.
Giấy chứng nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng giáo dục của cơ sở giáo dục có giá trị trong vòng 5 năm kể từ ngày cấp.
Theo quy định của Bộ Giáo dục và Đào tạo, ít nhất 9 tháng trước thời hạn hết giá trị của giấy chứng nhận.
Cơ sở giáo dục phải thực hiện tự đánh giá chu kỳ tiếp theo.
Trong đó làm rõ các cải tiến chất lượng so với chu kỳ trước.
Và đăng ký với tổ chức kiểm định chất lượng giáo dục để được tiếp tục kiểm định.
Kết quả kiểm định chất lượng cơ sở giáo dục đại học được sử dụng làm căn cứ xác định chất lượng giáo dục đại học.
Đồng thời là một trong các tiêu chí để cơ quan có thẩm quyền xem xét hỗ trợ đầu tư.
Giao nhiệm vụ, xếp hạng, giao quyền tự chủ và sắp xếp lại mạng lưới cơ sở giáo dục.